Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết, sau 48 giờ đàm phán căng thẳng, lực lượng vũ trang Sudan gọi tắt là SAF và lực lượng hỗ trợ nhanh RSF đã nhất trí thực hiện ngừng bắn trong vòng 72 giờ, bắt đầu từ nửa đêm 24 tháng 4 theo giờ địa phương.
Ông Blinken kêu gọi các bên ở Sudan ngay lập tức tuân thủ và duy trì lệnh ngừng bắn này. RSF cùng ngày xác nhận lực lượng này đã
ngoại trưởng mỹ antony blinken kêu gọi các bên ở sudan ngay lập tức tuân thủ và duy trì lệnh ngừng bắn này